các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Cùng tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ theo quy định tại Điều 356 khoản 3 Bộ Luật Hình sự. Tòa đã tuyên án phạt 4 bị cáo là cán bộ lãnh đạo của Bệnh viện Bạch Mai gồm Nguyễn Quốc Anh, nguyên giám đốc Bệnh viện Bạch Mai 5 năm tù, Nguyễn Ngọc Hiền, nguyên phó giám đốc 3 năm 6 tháng tù, Trịnh Thị Thuận, kế toán trưởng, trưởng phòng tài chính kế toán 3 năm tù treo, Lý Thị Ngọc Thủy, phó trưởng phòng tài chính kế toán 2 năm tù treo.
Bị cáo còn lại gồm Phạm Đức Tuấn, cổ đông sáng lập, nguyên chủ tịch hội đồng quản trị, giám đốc công ty công nghệ y tế BMS, công ty BMS, bị tòa tuyên phạt 3 năm tù treo.
Ngô Thị Thu Huyền, nguyên phó giám đốc công ty BMS, 2 năm 6 tháng tù treo.
Trần Lê Hoàng, nguyên thẩm định viên Công ty Cổ phần Thẩm định giá và Dịch vụ Tài chính Hà Nội VFS 2 năm tù và Phan Minh Dung, nguyên Tổng Giám đốc Công ty VFS 20 tháng tù.
Ngoài án phạt tù, tòa còn áp dụng hình phạt bổ sung đối với bị cáo Tuấn với mức 100 triệu đồng. Các bị cáo còn lại không áp dụng hình phạt bổ sung.
Số tiền các bị cáo nhận từ bị cáo Tuấn, tòa xác định là khoản tiền hưởng lợi bất chính nên quyết định sung công quỹ nhà nước.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đang điều tra hành vi tạo cung cầu giả tạo, thao túng giá cổ phiếu công ty cổ phần liên doanh Sana WMT, nay là công ty cổ phần ASA, mã chứng khoán ASA.
Căn cứ vào kết quả điều tra xác định Nguyễn Văn Nam, nguyên giám đốc công ty cổ phần ASA, đã có hành vi làm giả hồ sơ tài liệu để tăng khống 7 triệu cổ phiếu ASA, tương đương 70 tỷ đồng.
Niêm yết bổ sung 7 triệu cổ phiếu ASA tại Sở Giao dịch Chứng khoán Hà Nội.

Đối với Nguyễn Văn Nam, nguyên giám đốc công ty cổ phần ASA về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản, quy định tại Điều 174 Bộ Luật Hình sự năm 2015, sửa đổi bổ sung năm 2017.
Sau khi Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã thi hành các quyết định, lệnh nêu trên đúng quy định của pháp luật.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đang tiếp tục điều tra triệt để, mở rộng vụ án và áp dụng các biện pháp theo luật định để thu hồi tài sản.
Để phục vụ công tác điều tra, đề nghị các cơ quan, tổ chức, cá nhân, nhà đầu tư bị thiệt hại, bị Nguyễn Văn Nam chiếm đoạt tiền, có đơn đề nghị kèm hồ sơ, tài liệu gửi đến cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Mọi thông tin liên hệ đồng chí Thiếu tá Nguyễn Đức Phương, điều tra viên, phòng 9, Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng, kinh tế, buôn lậu, địa chỉ số 47 Phạm Văn Đồng, phường Mai Dịch, quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội. Số điện thoại.
Xảy ra cự cãi xô xát trong lúc giải quyết nợ nần. Dương Văn Vũ, trú tại huyện Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp đã dùng kéo đâm hai người thương vong.
Đối tượng vừa bị văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Tháp khởi tố và ra lệnh tạm giam về hành vi giết người.
Trước đó vào ngày 17 tháng 1, Phạm Thị Phụng chú cùng địa phương đến tìm vợ của Vũ để đòi nợ dẫn đến cự cãi.
Phạm Quốc Việt là chồng của Phục đi đến nhà Vũ để gọi vợ đi về, nhưng cả hai bên tiếp tục xảy ra cự cãi đánh nhau.
Lúc này Vũ đang cầm kéo cắt cây cảnh trên tay đã đâm nhiều nhát vào người Việt dẫn đến tử vong và đâm trúng Phụng bị thương phải đưa đi bệnh viện cấp cứu.
Hiện vụ án, văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra vẫn đang tiếp tục điều tra làm rõ.
Lợi dụng nhu cầu mua mật ong trong dịp cuối năm của người dân, một đối tượng đã ngụy trang cất giấu hai bánh heroin.
Kg ketamin trong can mật ong gửi xe khách từ Điện Biên về xuôi tiêu thụ.
Thủ đoạn này vừa bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Nam Định phát hiện và bắt quả tang.
Vào sáng ngày 19 tháng 1, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Nam Định phối hợp đoàn đặc nhiệm phòng chống tội phạm ma túy số 1.
Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển bắt quả tăng Lò Văn Sáng cùng tăng vật là hai bánh heroin, 2 kg ketamin.
Số ma túy này được Lò Văn Sáng ngụy trang cất giấu trong can mật ong rồi vận chuyển bằng xe khách tuyến Điện Biên về Giao Thủy, Nam Định tiêu thụ.
Tại cơ quan công an, Lò Văn Sáng thành khẩn khai nhận hành vi phạm tội.
Thưa quý vị và các bạn, thời điểm giáp Tết Nguyên đán, nhu cầu vay tiền của người dân tăng cao.
Lợi dụng điều này, các đối tượng cho vay tín dụng đen cũng tăng cường mời gọi, cho vay tiền và thu hồi lãi, xiết nợ, gây mất an ninh trật tự tại các địa phương.
Và trước thực trạng này, lực lượng cảnh sát hình sự cũng đã tăng cường tuyên truyền phổ biến các loại phương thức thủ đoạn cho người dân.
Nhằm nâng cao cảnh giác, tỉnh táo, tránh sập bẫy tín dụng đen.
Sau đây sẽ là ghi nhận của phóng viên thời sự tại tỉnh Cao Bằng.
Những buổi tuyên truyền và phát tờ rơi về phương thức thủ đoạn của hoạt động cho vay lãi nặng như thế này.
Được lực lượng cảnh sát hình sự công an tỉnh Cao Bằng thường xuyên thực hiện, đặc biệt là vào thời điểm cận Tết.
Vừa nâng cao nhận thức của người dân về hoạt động tín dụng đen, đây cũng là lúc để lực lượng công an có thể tìm hiểu, nắm thông tin tình hình địa bàn.
Mình nói thẳng ra là mình không có nhu cầu để mình vay những cái đấy. Đấy, không có nhu cầu mình vay.
Mình cảnh giác có gì thì ví dụ người nhà mình chẳng hạn, thì những người mà không hiểu biết thì mình sẽ tuyên truyền, mình sẽ hướng dẫn họ đấy.
Thì cũng có nhiều cái trường hợp ví dụ như người ta nhắn tin cho mình là vay không cần thế chấp này nọ.
Thế nhưng mà mình nghĩ là nếu mà vay tiền một khoản tiền.
Lớn mà không thế chấp thì nó là một vấn đề nó cần phải cảnh giác rồi, đúng không?
Khi mà được tuyên truyền như thế thì nó sẽ cho những người dân, những người kinh doanh người ta sẽ phải cảnh giác hơn.
Còn đây là đối tượng Nguyễn Đức Thuận trong đường dây cho vay lãi nặng mà phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Cao Bằng đang thụ lý.
Dịch Covid-19 gây ảnh hưởng đến kinh tế, nhiều người gặp khó khăn về tài chính. Thuận đã cho vay dưới hình thức cầm đồ.
Chỉ cần người dân nhẹ dạ cả tin vay tiền là đã sập bẫy của đối tượng với mức lãi suất cao.
Cách thức vay thì là khách đến nhà vay thì là phần đa là khách phải có đồ mới làm, không cho vay tín gì hết.
Còn lãi suất thì là tùy theo khách vay trả nhanh hay là trả chậm. Đến ngày chưa đóng lãi thì là khách phải chủ động, tự chủ động là gọi điện cho mình.
Trong những năm qua, tình hình tội phạm và vi phạm pháp luật liên quan đến tín dụng đen trên địa bàn tỉnh Cao Bằng có diễn biến phức tạp.
Theo cơ quan công an, các đối tượng thường cho vay với mức từ 109% trên năm đến 365% trên năm, gấp từ 5 đến 18 lần lãi suất được phép mà Bộ Luật Dân sự quy định.
Từ năm 2021 đến nay, đơn vị đã điều tra đề nghị truy tố 10 vụ án với 13 bị can, xử lý hành chính nhiều đối tượng.

từ năm hai nghìn hai mươi một đến nay đơn vị đã điều tra đề nghị truy tố mười vụ án với mười ba bị can xử lý hành chính neutron và bảy bị can
Tiêm đủ liều cơ bản cho người từ 12 tuổi trở lên trong tháng 1 năm 2022 và liều bổ sung liều nhắc lại cho người từ 18 tuổi trở lên trong quý 1 năm 2022. Rà soát không để bỏ sót đối tượng chưa được tiêm chủng.
như là zalo facebook để đòi tiền các khách vay phủng bố về tinh thần các khách vay khi các khách không trả được tiền
công an tỉnh cao bằng khuyên cáo người dân cần tỉnh táo để không vướng vào bẫy tín dụng đen
đặc biệt khi phát hiện có người tham gia hoạt động tín dụng đen

của phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh cao bằng để điều tra xử lý theo quy định
Trăng, tỉnh Sóc Trăng đến địa bàn tỉnh Bạc Liêu để trộm cắp xe máy.
Khi phát hiện xe máy không người trông coi, các đối tượng nhanh chóng lấy trộm tẩu thoát.
Bằng thủ đoạn này, chỉ trong một thời gian ngắn, Bảo và Diêm đã thực hiện gần 20 vụ trộm cắp xe máy.
Trên địa bàn tỉnh Sóc Trăng và tỉnh Bạc Liêu.
Khi đang chuẩn bị thực hiện hành vi trộm cắp khác trên địa bàn thành phố Bạc Liêu.
Bảo và Diên bị lực lượng công an phát hiện và mời về trụ sở cơ quan công an để đấu tranh khai thác.
Vụ việc đang được công an thành phố Bạc Liêu tiếp tục điều tra mở rộng.
Công an huyện Châu Thành, tỉnh Tiền Giang vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Ra lệnh tạm giam đối với Trần Duy Tân, sinh năm 1987.
Cư ngụ tại ấp Tân Quế, xã Tân Lý Đông về hành vi cướp giật tài sản.
Vào chiều ngày 2 tháng 1, Tân điều khiển xe mô tô đến tiệm vàng Kim Trang.
Ấp Tân Quế, xã Tân Lý Đông.
Lúc này trong tiệm có khách nên Tân đứng trước quầy quan sát.
Khi khách vừa rời khỏi tiệm, Tân giả vờ hỏi mua dây chuyền.
Khi chủ tiệm đưa sợi dây chuyền một lượng vàng 24K trị giá khoảng 50 triệu đồng cho Tân xem.
Thì đối tượng cầm sợi dây chuyền bỏ chạy. Bị hại tri hô và cùng người dân xung quanh.
Truy đuổi bắt giữ Tân cùng tan vật giao cho công an.
Tại cơ quan công an, Tân khai nhận do mê game dẫn đến thiếu nợ.
Nên nảy sinh ý định cướp giật tài sản và tiệm vàng Kim Trang là nơi mà Tân chọn để gây án.
Kính thưa quý vị, đội cảnh sát giao thông Phú Lâm thuộc phòng cảnh sát giao thông đường bộ.
Đường sắt Công an tp Hcm cho biết mới đây đã tổ chức lập chốt kiểm tra nồng độ cồn.
Người tham gia giao thông trên địa bàn.
Và tại buổi kiểm tra thì đoàn công tác đã phát hiện một tài xế có nồng độ cồn trong khí thở.
Vượt kịch trần nhiều lần và biểu hiện là say xỉn, liên tục có những hành vi bất hợp tác với lực lượng chức năng.
Vào lúc 21 h ngày 23 tháng 1, tại chốt trạm thu phí An Sương An Lạc.
Lực lượng cảnh sát giao thông cho dừng ô tô hiệu Mitsubishi Xpander Cross.
Do nam tài xế sinh năm 1986, ngụ quê Đồng Tháp điều khiển.
Khi được đề nghị kiểm tra nồng độ cồn, người này đã không hợp tác.
Thay vào đó là liên tục cự cãi với các chiến sĩ cảnh sát giao thông đang làm nhiệm vụ.
Trong quá trình làm việc với lực lượng chức năng, tài xế liên tục dùng tay.
Đập vào tấm bản hiệu lệnh của chốt kiểm tra và cho rằng lực lượng cảnh sát giao thông.
Làm sai quy định vì chỉ kiểm tra đối với các xe ô tô biển số tỉnh.
Sau gần 30 phút đôi co thì người thân của tài xế cũng bước xuống xe can ngăn.
Đồng thời năng nỉ lực lượng chức năng bỏ qua nhưng không được đồng ý.
Sau gần 20 phút thuyết phục không thành, lực lượng chức năng đã gọi công an phường Bình.
Hưng Hòa B đến giải quyết.
Chỉ khi cảnh sát giao thông thông báo giữ phương tiện.
Thì lái xe mới hợp tác đo nồng độ cồn.
Kết quả kiểm tra cồn là 0,892 mg trên lít khí thở.
Lỗi này phạt số tiền 35 triệu đồng, tạm giữ xe 7 ngày và bị tước giấy phép lái xe 24 tháng. Sau khi gia đình gọi điện được người quen đến đón, lực lượng chức năng đã tiến hành dán giấy niêm phong.
Và cho xe cứu hộ trở về trụ sở.
Ngày 24 tháng 1, đoàn công tác của Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia đã có buổi làm việc.
Với các sở ban ngành liên quan tại tp hcm và kiểm tra thực địa các bến xe, sân bay.
Và Trung tâm Quản lý điều hành giao thông đô thị thành phố.
Theo kế hoạch tăng cường đảm bảo trực tự an toàn giao thông.
Tạo thuận lợi cho các phương tiện khi di chuyển và phòng chống dịch.
Trong vận tải hành khách công cộng.
Cao điểm Tết Nguyên đán Nhâm Dần.
Tại Trung tâm Quản lý điều hành giao thông đô thị tp hcm.
Đoàn công tác đang được nghe báo cáo giới thiệu về hệ thống camera giao thông của thành phố.
Với 775 mắt camera lắp đặt tại các điểm nóng, tuyến trọng điểm.
Và bến xe, nhà ga, sân bay và các cửa ngõ.
Trong đó, 40 camera thông minh tự động nhận diện các lỗi vi phạm.
Như dừng đổ không đúng quy định, đi ngược chiều, đi vào đường cấm.
Phát hiện tai nạn và cảnh báo nguy cơ ủng tắc.
Đặc biệt là 27 camera đo tốc độ tự động kết nối với 10 bản báo điện tử.
Thông báo lỗi trực tiếp tới các lái xe.
Trung tâm quản lý điều hành giao thông còn phân quyền tới cho phòng cảnh sát giao thông.
Đường bộ đường sắt công an thành phố để cùng theo dõi và làm cơ sở xử phạt.
Qua hình ảnh hoặc xử lý khi tai nạn giao thông xảy ra.
Ông Khuất Việt Hùng, Phó Chủ tịch Thường trực Ủy ban An toàn giao thông quốc gia.
Nhận định với hệ thống camera hiện đại và đội ngũ nhân viên vận hành quản lý.
Đã có thể đảm bảo tốt về đảm bảo trật tự an toàn và ngăn chặn ủng tắc giao thông.
Năm nay chúng tôi mục tiêu có hai mục tiêu, một là kiểm tra cái việc bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
Thứ hai là kiểm tra xem là cái việc thực hiện các quy định về phòng chống dịch bệnh Covid.
Trong hoạt động giao thông có đảm bảo hay không.
Có thể nói rằng là các cơ bản là các đơn vị thực hiện tương đối nghiêm.
Ví dụ như ở bến xe miền Đông này thì cũng có những ứng dụng công nghệ.
Để mà thực hiện khai báo y tế cũng như là giám sát cái điều kiện sức khỏe của hành khách ra vào bến.
Còn có một cái điểm mà chúng tôi cho rằng là cái này phải có một chỉ đạo chung.
Đấy là nếu mà để mà chúng ta kiểm tra chặt chẽ thì phải yêu cầu khi mà hành khách lên xe.
Là phải thực hiện khai báo y tế mà tốt nhất là chúng ta khai báo thống nhất.
Qua cái ứng dụng PC Covid thì khi đó có thể là từng xe có thể tạo cái QR code riêng cho từng xe.
Để đảm bảo là hành khách lên xe thì.
Cái việc khai báo y tế là thực hiện đúng quy định và đồng thời là có thể kiểm tra giám sát chung được.
Mà chúng ta không cần phải khai báo thủ công.
Tại bến xe miền Đông, đoàn công tác cũng đã làm việc và kiểm tra các phương tiện tại bến.
Theo dự báo, năm nay lượng hành khách chỉ đạt khoảng 60% so với năm trước.
Dù vậy, dịp Tết, lượng hành khách lại tập trung và tăng cao.
Do đó, công tác phòng dịch vẫn được thực hiện quyết liệt cả trước, trong Tết.
Và sau khi đón người dân quay trở lại thành phố.
Nhìn chung là thành phố Hồ Chí Minh đã tổ chức chỉ đạo các lực lượng trong ngành giao thông.
Bên công an là tổ chức công tác phục vụ đảm bảo giao thông ngày Tết.
Bao gồm là hạ tầng, bến xe, phương tiện này và tổ chức kết cấu hạ tầng tốt.
Và cái phục vụ hành khách thì qua quan sát ở đây thế này.
Lưu lượng xe ở bến cũng rất là đông.
Theo thành phố báo cáo thì sẽ là khoảng trên 50% là các xe hoạt động mà được như thế này.
Đấy là một thành công lớn trong cái điều kiện dịch bệnh như thế này.
Cũng.
Trong chiều cùng ngày, đoàn công tác đã có buổi làm việc kiểm tra về điều kiện an toàn.
Trong công tác đưa đón hành khách và vận hành bay tại cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất.
Năm 2022, ngành du lịch thành phố sẽ tiếp tục phát huy sự năng động, sáng tạo.
Và có những đổi mới mạnh mẽ để đưa du lịch tiếp cận du khách với sức sống và khí thế mới.
Và đây cũng là khẳng định của lãnh đạo Sở Du lịch Thành phố Hồ Chí Minh.
bên nề hội nghị thành phố hồ chí minh
Tổng kết công tác năm 2021, triển khai phương hướng nhiệm vụ năm 2022.
Theo bà Nguyễn Thị Ánh Hoa, Giám đốc Sở Du lịch Thành phố Hồ Chí Minh.
Năm 2021 là một năm khó quên trong lịch sử của ngành du lịch thế giới cũng như Việt Nam.
Ngành du lịch tp hcm nhận thức luôn luôn phải đổi mới sáng tạo.
Chủ động chuẩn bị sẵn sàng về nhân lực, vật lực để có thể triển khai phục hồi du lịch một cách nhanh chóng.
Ngay khi tình hình dịch bệnh Covid-19 có những chuyển biến tích cực.
Sở Du lịch đã tham mưu với Ủy ban Nhân dân thành phố việc chuyển từ trạng thái đóng cửa chống dịch.
Sang chủ động thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát có hiệu quả với dịch bệnh với phương châm.
An toàn đến đâu mở cửa đến đó, mở cửa thì phải an toàn, với điểm nhấn là công bố và triển khai nhanh.
Kế hoạch phục hồi ngành du lịch thành phố với lộ trình gồm 3 giai đoạn.
Chúng tôi sẽ tiếp tục duy trì những kết quả đã đạt được, tiếp tục nhận diện những cái bài.
Học kinh nghiệm quý báu trong cái giai đoạn vừa qua để chúng tôi bước vào năm 2022 một cách tự tin, mạnh.
Mẽ hơn và đưa du lịch chuyển biến về chất, đặc biệt là tăng cường ứng dụng chuyển đổi số và tăng.
Cường khai thác các sản phẩm của Thành phố Hồ Chí Minh cũng như các sản phẩm liên kết vùng để làm.
Sao cho khách quốc tế cũng như khách nội địa khi đến với thành phố Hồ Chí Minh cảm nhận du lịch thành.
Phố Hồ Chí Minh rất khác và chúng tôi cũng góp phần vào sự tăng trưởng kinh tế dịch vụ.
Tăng trưởng kinh tế xã hội của Thành phố Hồ Chí Minh một cách tích cực hơn. Năm.
Hai mươi mốt, dù không đón khách quốc tế, lượng khách du lịch nội địa cũng giảm đi 41%. Tổng thu du.
Lịch giảm gần 48% so với cùng kỳ năm 2020. Nhưng rõ ràng, ngành du lịch thành phố Hồ Chí Minh đã.
Có nhiều điểm sáng đến từ nỗ lực thích ứng với dịch Covid-19. Những chùm tour về vùng xanh được.
Ra đời, các sản phẩm du lịch nội đô được làm mới mang tới nhiều trải nghiệm hấp dẫn cho du khách.
Và qua cái thời gian triển khai thì tôi thấy là.
Du khách rất là hào hứng, được các cái chương trình du lịch nội đô được hưởng ứng rất là tốt.
Nó có thể kết hợp với nhau để khám phá một cái thành phố Hồ Chí Minh năng động.
Một thành phố Hồ Chí Minh có những cái nét riêng mà chỉ có riêng ở tại thành phố Hồ Chí Minh.
Bà Phan Thị Thắng, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân Tp Hcm cũng đánh giá cao sự.
Đồng lòng chung sức của toàn ngành du lịch trong việc hỗ trợ vật chất tinh thần cho lực lượng tuyến đầu chống dịch.
Trong thời gian ngắn, Sở Du lịch đã vận động hơn 800 khách sạn đăng ký, tương ứng với hơn 20.000 phòng.
Làm nơi cách ly có trả phí cho chuyên gia người nước ngoài, người Việt Nam ở nước ngoài nhập cảnh về.
Nước và F1 trên địa bàn thành phố, qua đó góp phần giảm tải cho các khu cách ly tập trung.
Năm 2022, du lịch Việt Nam phấn đấu đón 65 lượt triệu khách du lịch, trong đó khoảng 5 triệu lượt.
Khách quốc tế, khoảng 60 triệu lượt khách du lịch nội địa, bằng 150% so với năm 2021. Tổng thu từ.
Khách du lịch đạt 400.000 tỷ đồng. Theo Thứ trưởng Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch Đoàn Văn.
Việt trong nỗ lực mở cửa quốc tế, Thành phố Hồ Chí Minh là cửa ngõ quan trọng của khu vực ASEAN.
Du lịch tp hcm với vai trò dẫn dắt cần tiếp tục đẩy mạnh xã hội hóa.
Huy động mọi nguồn lực cả trong và ngoài nước đầu tư phát triển du lịch, thành phố tham mưu.
Các cấp có thẩm quyền ban hành chính sách ưu đãi, khuyến khích đầu tư trong lĩnh vực du lịch.
Sở Giáo dục Đào tạo Tp Hcm sẽ phối hợp với Sở Y tế Tp Hcm tổ chức tập huấn cho các trường học.
Về công tác tổ chức căng tin, bán trú, nội trú để đưa các hoạt động lại các cơ sở giáo dục.
Lại bình thường mới. Và đây là thông tin được Sở Giáo dục trao đổi tại buổi làm việc với Ban Văn.
Hóa xã hội, Hội đồng Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh về công tác chuẩn bị cho học sinh trở lại trường sau Tết Nguyên đán.
Tại buổi làm việc, lãnh đạo Sở Giáo dục Đào tạo tp hcm xác định dù đã triển khai dạy học trực.
Tiếp ở một số khối lớp nhưng các trường đều triển khai song song hai hình thức dạy học trực tiếp và.
Trực tuyến. Tiếp tục dạy học trực tuyến cho những đối tượng học sinh chưa thể đến trường. Đến nay.
Tỷ lệ học sinh đi học thực tế ở các khối lớp đạt hơn 90%, trong đó khối 12 đạt tỷ lệ 96,26% học.
Sinh đến trường. Bên cạnh những kết quả đã đạt được, ngành giáo dục thẳng thắn nhìn nhận hiện.
Nay còn tình trạng nhân viên y tế ở các trường học chưa đạt chuẩn theo quy định. Tại nhiều đơn vị.
Giáo viên phải kiêm nhiệm công tác y tế trường học khiến chất lượng chăm sóc chưa đạt hiệu quả.
Tới đây, Sở Giáo dục Đào tạo tp hcm sẽ phối hợp với Sở Y tế tp hcm tổ chức tập huấn cho các trường.
Học về công tác tổ chức căng tin bán trú, nội trú nhằm nỗ lực đưa các hoạt động trở lại bình thường.
Mới trong cơ sở giáo dục. Tại buổi làm việc, đại diện Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Tp Hcm cho biết.
Đối tượng học sinh tiểu học chưa được tiêm vaccine covid mười chín nên nếu tổ chức cho các em trở lại trường.
Cần những biện pháp ứng phó linh hoạt hơn. Ngoài ra, với đối tượng học sinh nhỏ tuổi.
Trường học cần khôi phục lại các hoạt động căng tin bán trú để đáp ứng nhu cầu gửi con cả ngày của.
Phụ huynh không nên kéo dài tình trạng học sinh đến trường một buổi, buổi còn lại gia đình phải.
Vất vả sắp xếp người đưa đón, không đảm bảo chất lượng bữa ăn trưa cho trẻ. Ban văn hóa xã hội.
Hội đồng Nhân dân thành phố lưu ý Sở Giáo dục cần quan tâm đến việc cải tạo, sửa chữa cơ sở vật chất.
Trường lớp sau thời gian trưng dụng phòng chống dịch bệnh, chuẩn bị đầy đủ các điều kiện đón học.
Sinh các khối lớp còn lại đến trường sau Tết Nguyên đán cũng như các biện pháp đảm bảo sức.
Khỏe cho nhóm học sinh độ tuổi nhỏ hơn được đến trường. Thành phố hiện nay đang có 88 ca Omicron.
Tăng 15 ca so với ngày 23 tháng 1. Trong đó thì có chùm 5 ca cộng đồng liên quan đến nguồn lây được.
Xác định là từ người phụ nữ nhập cảnh và thông tin này được đưa ra tại buổi họp báo về tình hình dịch.
Covid-19 tại thành phố Hồ Chí Minh vào chiều nay ngày 24 tháng 1. Theo Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Thành phố Hồ Chí Minh HCDC, trong.
Số 88 ca Omicron có 7 ca có triệu chứng nhẹ, sốt nhẹ, ớn lạnh, đau họng. Số ngày dương tính khoảng
Đến 7 ngày. Đối với bà cụ 82 tuổi dương tính với Omicron nhập cảnh đang điều trị tại bệnh viện.
Bệnh nhiệt đới Tp hcm hiện sức khỏe đã ổn định. Hai ca nhiễm Omicron mới nhất được ghi nhận thêm.
Cũng liên quan chùm ca phát hiện trước đó tại tp hcm, gồm nam thanh niên 25 tuổi, em họ của ca.
Omicron sống tại quận 11. Trường hợp thứ hai là nam 29 tuổi, bác sĩ khoa cấp cứu tại một bệnh viện.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, sống cùng nhà với ca Omicron ngụ quận 11 đã tiêm 3 mũi vaccine. Hiện lực lượng chức.
Năng đã xác định các F1 liên quan chùm ca này.